Ủy ban nhân dân huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa ra 3 quyết định về việc tạm đình chỉ công tác.
Đối với ba cán bộ viên chức liên quan đến chùm ca mắc covid mười chín tại xã Sipafin, huyện Nậm Pồ.
Bao gồm bà Phạm Thị Mỹ Hạnh, tức là bệnh nhân số 3758, viên chức kế toán trường phổ thông dân tộc.
Bán chú tiểu học Tân Phong, xã Sipafin, huyện Nậm Pồ để kiểm điểm trách nhiệm, xem xét kỷ luật.
Vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 để dịch bệnh lây lan.
Người thứ hai là bà Nguyễn Thị Hoa, Phó hiệu trưởng phụ trách trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Tân Phong.
Để kiểm điểm trách nhiệm, xem xét kỷ luật đối với người đứng đầu cơ quan đã chủ quan không thực hiện nghiêm.
Các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Và người thứ ba là ông Vàng Văn Lập, Phó Bí thư Thường trực Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Xã Sipafin, huyện Nậm Pồ để kiểm điểm trách nhiệm, xem xét kỷ luật do lơ là mất cảnh giác.
Không tuân thủ các quy định về phòng chống dịch COVID-19 để dịch bệnh lây lan.
Thời gian tạm đình chỉ công tác là 15 giờ 15 ngày kể từ ngày hôm qua.